Kính thưa quý vị, những ngày gần đây trên các phương tiện truyền thông cũng như là trên mạng xã hội.
Cập nhật nhiều đến vấn đề liên quan đến ông Nguyễn Đức Hiển, Phó Tổng biên tập báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Tố giác bà Nguyễn Phương Hằng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Theo đó, ông Hiển cho biết ông và bà Hằng không có mối liên hệ quen biết nào.
Sự việc bắt đầu từ khoảng tháng 6 năm hai nghìn.
Ông trả lời phỏng vấn báo điện tử Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV với chủ đề.
Không thể cho mình quyền xúc phạm bất kỳ ai trên mạng.
Trong đó ông Hiển có nói đến các phát ngôn của bà Nguyễn Phương Hằng livestream trên mạng xã hội.
Ông Hiển cho rằng nội dung phát ngôn của ông là đúng pháp luật, phù hợp với các quy phạm pháp luật.
Dựa trên góc độ nghiên cứu và quy định của pháp luật báo chí.
Thế nhưng bà Hằng cho rằng bài phỏng vấn trên của ông thể hiện sự công kích, gán ghép, quy buộc tội cho bà Hằng.
Thì bà Hằng có nhiều lần live stream và tấn công tôi, cho rằng tôi đã âm mưu đưa bà ấy vào tù.
Kèm theo là những cái việc bị đặt ra những cái thông tin để nhục mạ, xúc phạm uy tín danh dự nhân phẩm của tôi.
Của gia đình, của cơ quan tổ chức và nhiều đồng nghiệp khác.
Và điều này nó không phải diễn ra một lần.
Cho đến hôm nay là ngày 17 tháng 11 thì bà ấy đã có ít nhất 25 lần livestream xúc phạm.
Vì vậy cho nên là tuần qua tôi đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Bình Dương và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương tố giác hành vi phạm tội đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Và ngày hôm nay thì tôi gửi tiếp đơn thứ hai là yêu cầu khởi tố vụ án và yêu cầu khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Và tôi mong muốn rằng là cơ quan bảo vệ pháp luật ở đây cụ thể là cơ quan cảnh sát điều tra hai địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương sẽ quyết liệt thực hiện để mà bảo vệ các cái quyền lợi chính đáng cho những người bị xâm hại.
Vào sáng nay ngày 17 tháng 11, ông Nguyễn Đức Hiển đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương, nội dung đơn yêu cầu khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhằm điều tra hành vi bà Nguyễn Phương Hằng.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để làm nhục, vu khống, lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của người khác theo điều 155, điều 156 và điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Về phần dân sự, ông Hiển yêu cầu được bồi thường về tổn thất tinh thần theo khoản 2 điều 592 Bộ luật dân sự năm 2015.
Buộc bà Hằng phải xin lỗi, cải chính công khai đối với những nội dung bà Hằng vu khống, làm nhục, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của ông Hiển.